Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ba bị cáo gồm Nguyễn Quang Trung, cựu tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Nhà Đà Nẵng.
Lâm Phụng Tiên, cựu kế toán và Nguyễn Văn Nam, cựu trưởng phòng dự án.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng, từ ngày 30 tháng 4 năm 2009 đến ngày 30 tháng 3 năm 2020.
Để thực hiện việc cổ phần hóa công ty đầu tư phát triển nhà Đà Nẵng.
Đã định giá giá trị quyền sử dụng đất còn lại tại ba dự án không đúng với số lượng.
Chất lượng tài sản theo đúng quy định, gây thất thoát tài sản của nhà nước hơn 64 tỷ đồng.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Quang Trung 8 năm tù.
Lâm Phụng Tiên 4 năm tù, Nguyễn Văn Nam 3 năm tù cùng về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Công an tỉnh Đắk Nông cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định.
Tạm giữ hình sự hai đối tượng Dương Đình Hợi và Huỳnh Văn Giang cùng chú tại tỉnh Bình Phước.
Để làm rõ hành vi mua bán, vận chuyển hàng cấm. Đây là hai đối tượng bị phát hiện, bắt quả tang.
Đã vận chuyển, tàng trữ tổng cộng gần 575 kg pháo nổ. Thông tin có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Trước đó tại xã Đắc Nia, thành phố Giang Nghĩa, Công an tỉnh Đắk Nông.
Phối hợp với công an xã Đắc Nia phát hiện Hợi và Giang đang có hành vi vận chuyển gần 500 kg pháo nổ.
Mở rộng điều tra khám xét nơi ở của hai đối tượng, lực lượng chức năng phát hiện và thu giữ thêm gần 75 kg pháo nổ.
Tại Hải Dương, phòng trọ của một nhà dân ở phường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh.
Công an thành phố Chí Linh phát hiện bắt quả tang Phạm Xuân Khải đang thực hiện hành vi sản xuất trái phép pháo nổ.
Thu giữ trên 60 kg pháo các loại. Tại cơ quan công an, Khải khai nhận sản xuất số pháo trên để bán kiếm lời.
Hơn 3 tấn cá tầm sống không rõ nguồn gốc vừa bị công an tỉnh Lào Cai phối hợp với công an xã Bản Lầu.
Lực lượng biên phòng Bản Lầu bắt giữ tại khu vực huyện Mường Khương.
Tuần tra tại khu vực xã Bản Lầu, huyện Mường Khương, đến khu trang trại chăn nuôi gà giống của một hộ dân.
Lực lượng chức năng phát hiện có nhiều xe ô tô đang dừng đỗ.
Làm việc với các lái xe này, tổ công tác phát hiện trên hai xe chở tổng cộng 172 bao tải dứa.
Bên trong là bao ni lông chứa cá tầm, tổng trọng lượng hơn 3 tấn.
Cả hai lái xe đều không xuất trình được giấy tờ liên quan đến số cá tầm nói trên.
Và khai nhận được một người đàn ông tên Dũng thuê chở số cá đến địa phận thôn Quốc Phương, xã Bản Lầu.
Để có người bốc hàng lên xe trở ra thành phố Lào Cai.
Toàn bộ số hàng bị tịch thu để tiếp tục điều tra.
Kiểm tra một nhà dân trên địa bàn xã Tân Hưng, thành phố Bà Rịa.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường công an tỉnh.
Phát hiện tại đây nuôi nhốt nhiều cá thể động vật hoang dã quý hiếm.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện 7 cá thể cây vòi hương. Đây.
Đây là loài động vật rừng thuộc nhóm 2B, danh mục nguy cấp quý hiếm.
Ba cá thể chuồn bạc má, hai cá thể chuồn đèn và ba cá thể rắn hổ hành.
Các cá thể này đều còn sống và đang được nhốt trong các lồng sắt.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ nhà không xuất trình được giấy tờ.
Tài liệu chứng minh nguồn gốc hợp pháp các cá thể động vật rừng nói trên. Cần nhận diện, phòng ngừa và ngăn.
các cá thể này đều còn sống và đang được nhốt trong các lồng sắt
Diễn đàn tập trung thảo luận và chỉ ra các dấu hiệu nhận biết biến tướng.
Của hoạt động kinh doanh đa cấp, thủ đoạn lợi dụng kinh doanh đa cấp.
Để lừa đảo người tiêu dùng.
Từ đó các đại biểu đề xuất giải pháp để chấn chỉnh hoạt động bán hàng đa cấp.
Trái pháp luật nhằm đảm bảo quyền lợi của doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Đồng thời kiến nghị xây dựng và hoàn thiện khuôn khổ pháp lý.
Giúp ngành bán hàng đa cấp hoạt động ngày càng minh bạch, bình đẳng.
Theo báo cáo của Ủy ban Cạnh tranh Quốc gia, cả nước có 20 doanh nghiệp.
Được cấp giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp.
Với tổng doanh thu năm 2022 đạt khoảng 21.000 tỷ đồng, nộp ngân sách 2.400 tỷ đồng.
Lợi dụng nhan sắc, nhiều hot girl tự xưng đã lập các tài khoản mạng xã hội.
Để lôi kéo người hâm mộ.
Khi đã tạo được sự tin tưởng, những hot girl này bắt đầu livestream.
Bán hàng giả, hàng nhái, hàng không có hóa đơn chứng tử.
Nền tảng mạng xã hội.
Và câu chuyện này không chỉ khiến khách mua hàng phải hàng giả bực tức.
Mà lực lượng chức năng cũng khó có thể kiểm soát.
Khi không định vị được kho hàng để kiểm tra.
Dạo quanh một vòng thị trường mua sắm online trên nền tảng Facebook.
Zalo, Shopee, TikTok, hàng nghìn sản phẩm được giao bán công khai.
Với giá rẻ đến bất ngờ.
Giá rẻ là vậy, nhưng chất lượng sản phẩm ra sao thì chưa rõ.
Vì tất cả đều là quảng cáo online và mua bán trực tuyến. Bên cạnh những tiện.
Của việc mua hàng trên mạng thì tôi cảm thấy cũng có những cái hạn chế.
Ví dụ như là có thể là mua phải hàng giả, hàng nhái.
Hoặc là sẽ ảnh hưởng đến chất lượng sản phẩm.
Khi mà mình không được trực tiếp được sờ nắm như kiểu mình mua hàng truyền thống.
Thời gian qua, lực lượng chức năng cũng đã bắt và xử lý nhiều đối tượng.
Đột kích nhiều kho hàng, phát hiện hàng loạt những vụ việc liên quan.
Đến hàng giả, hàng nhái, hàng không có hóa đơn chứng từ.
Cụ thể mới đây, lực lượng chức năng cũng đã đột kích một kho hàng.
Tại khu đô thị Đô Nghĩa thuộc phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông.
Thành phố Hà Nội của hot girl Nguyễn Hoàng Mai Ly.
Tại đây hàng nghìn sản phẩm là mỹ phẩm, thực phẩm chức năng, hàng gia dụng, tiêu dùng.
Phần lớn sản phẩm không có tem nhãn phụ bằng tiếng Việt, chưa rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thể nói là đối tượng đã bán hàng trên đồng thời một lúc trên rất nhiều các nền tảng.
Đặc biệt các nền tảng bán hàng livestream Facebook ở trên TikTok Shop. Đây là bao bì mới nha các chị nha, bao bì
Trên Shopee, trên Lazada, vân vân, kết hợp rất nhiều các đối tượng. Mới tốt hơn bao bì cũ. 500 hộp. Em chốt cho 500 chị ạ.
Những cái người nổi tiếng khác nhau để cùng livestream, cùng chia sẻ.
Thực hiện quyết định 319 của Thủ tướng Chính phủ.
Chúng tôi đã tăng cường công tác kiểm tra về hàng giả, hàng xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Qua các sàn thương mại điện tử như các Zalo, Facebook và TikTok.
Qua cái thời gian theo dõi và tìm hiểu thì phát hiện lên một cái cơ sở điển hình.
Kinh doanh và bán những cái sản phẩm qua các sàn thương mại điện tử.
Với số lượng hàng hóa rất là.
Lớn.
Chúng tôi đã tiếp tục kiểm tra để thu giữ hàng hóa này và để xử lý theo quy định pháp luật.
Có thể thấy, việc kinh doanh online gây ra không ít khó khăn cho lực lượng chức năng.
Cho công tác xác minh địa điểm kho hàng, nhất là các đối tượng thường thuê căn hộ trung cư.
Vừa làm nhà ở, vừa làm điểm tập kết trung chuyển hàng hóa.
Các khu vực này thường có an ninh, bảo mật cao, gây khó khăn cho công tác tiếp cận trinh sát.
Và để tránh mua phải hàng giả, hàng nhái, mỗi khách hàng khi mua bán online.
Cũng nên yêu cầu người bán cung cấp đầy đủ giấy tờ sản phẩm.
Để có thể kiểm chứng sản phẩm một cách rõ ràng hơn.
Và tránh tiếp tay cho những đối tượng kinh doanh hàng giả được dịp lộng hành.
Hơn 10 tấn hàng mắc ca được xuất khẩu chính ngạch lần đầu tiên sang thị trường Hàn Quốc.
Đây cũng là lô hàng nông sản xuất khẩu đầu tiên của tỉnh Đắk Lắk trong năm.
lô hàng macca xuất khẩu đã chảy ra
Khẩu đã trải qua nhiều khâu kiểm tra của cơ quan chuyên môn về kiểm soát sinh vật gây hại.
An toàn vệ sinh thực phẩm, quy cách đóng gói và truy xuất nguồn gốc.
Dự kiến số sản phẩm này sẽ được bán tại các chuỗi siêu thị lớn tại Hàn Quốc.
Việc hạt macca được xuất khẩu chính ngạch sang thị trường Hàn Quốc sau thị trường Nhật Bản.
Một lần nữa mở ra cơ hội cho loại hạt đặc sản này của Đắk Lắk sang các nước châu Á và thế giới.
Chỉ còn hơn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Theo thống kê từ các hãng hàng không.
Vé máy bay trên một số chặng nội địa đã gần như kín chỗ với tỷ lệ lấp đầy ghế rất cao.
Với chiều từ tp hcm đi các sân bay địa phương, một số chặng đang có tỷ lệ đặt chỗ cao.
Rơi vào các ngày trước Tết âm lịch từ ngày 1 tháng 2 đến ngày 9 tháng 2, tức 22 tháng Chạp tới 30 tháng Chạp âm lịch.
Với chiều từ các sân bay địa phương về tp hcm, các trạng đang có tỷ lệ đặt chỗ cao.
Rơi vào các ngày sau Tết âm lịch, từ ngày 13 tháng 2 đến ngày 19 tháng 2.
Tức mùng 4 tháng Giêng tới ngày mùng 10 tháng Giêng âm lịch.
Dự kiến có 3 đường bay có số lượng chuyến bay khai thác nhiều nhất là Hà Nội, Tp Hcm, Hà Nội với 5.000 chuyến.
Đường bay tp hcm Đà Nẵng, tp hcm với số chuyến bay đạt hơn 2.200 chuyến.
Đường bay tp hcm Vinh tp hcm với 1.600 chuyến bay.
Để giá vé máy bay ở mức hợp lý, phù hợp với nhu cầu của người dân, đặc biệt trong dịp Tết Nguyên đán.
Cục Hàng không đã triển khai các giải pháp chỉ đạo các hãng hàng không.
Tăng nguồn cung, theo dõi tình hình bán vé, đặt chỗ của các hãng bay dịp Tết Nguyên đán để có giải pháp bổ sung tải cung ứng.
Dịp cuối năm cũng như Tết là thời điểm nhu cầu trang hoàng nhà cửa đón xuân của người dân tăng cao.
Do đó các loại đồ trang trí hiện nay cũng đã bắt đầu sôi động.
Mùa Tết Nguyên đán năm nay, các mẫu mã trang trí Tết đa dạng về thiết kế cũng như giá tiền.
Nhiều mẫu trang trí mới cũng được các cửa hàng nhập về để đáp ứng nhu cầu của thị trường.
Các loại hoa lụa, câu đối, dây treo, đèn lồng. Đây là những mặt hàng đang được người tiêu dùng mua nhiều nhất trong thời điểm này.
Hôm nay tranh thủ ngày nghỉ cuối tuần, em Hào Quang đã cùng với gia đình đi mua sắm các loại đồ trang trí Tết trên phố Hàng Mã, Hà Nội với một không khí đầy sức xuân.
Hôm nay con đến phố Hàng Mã để con mua.
Con mua đồ để trang trí Tết. Con thấy đây.
Cô thấy đây rất là nhiều.

Hôm nay con mua rất là nhiều đồ để trang trí Tết và con đã sẵn sàng.

mà ở trên này mọi người đã làm sẵn em này nó cũng khá là đẹp thì giá thành sẽ hơi cao hơn một chút
Chọn của mỗi người ấy ạ. Ví dụ như là mình muốn tiết kiệm chi phí thì mình có thể mua các cái đồ nhỏ về mình tự làm. Còn nếu như mà mình muốn tiện lợi nhanh hơn thì mình có thể mua các cái đồ mà ở trên này mọi người đã làm sẵn, em thấy nó cũng khá là đẹp thì giá thành cũng sẽ hơi cao hơn một chút. Còn ví dụ như em thì em chọn là mua về tự.
Để phục vụ nhu cầu của người mua, nhiều mẫu mã đa dạng, phong phú, làm bằng các chất liệu khác nhau như mút, xốp, nhựa, lụa nhung.
Như những cầu liễn, cầu đối, những mặt hàng để trang trí cây đào, cây mai được các tiểu thương chọn lựa và nhập về.
Để tăng tính độc lạ, nhiều cửa hàng đã tự lên ý tưởng và sản xuất mẹt tre đính kết thủ công.
Hay những mảnh tre gắn họa tiết bánh tét, hoa mai, hoa đào kèm những cấu trúc sáng tạo riêng có giá bán từ 100 đến 200 nghìn đồng tùy từng loại.
Nhìn chung giá cả các loại đồ trang trí Tết năm nay so với mọi năm thì có tăng nhẹ một chút do các nguyên liệu sản xuất đầu vào tăng.
Tuy nhiên mức tăng không nhiều, các mặt hàng vẫn có nhiều loại giá cả khác nhau từ bình dân cho đến cao cấp để phục vụ nhu cầu đa dạng của thị trường.
Như mọi năm thì tất cả các mặt hàng đều phong phú.
Những cái mặt hàng handmade của mọi người làm ra, dân làm ra.
Việt Nam các mọi người làm thủ công ấy cũng rất là nhiều và mặt hàng thì đa dạng, phong phú.
Các tiểu thương thứ nhất là phải dân mình là phải chăm đi mua.
Các tiểu thương thì mới mọi người thì mới bán được nhiều hàng.
Nhưng mà năm nay thì mọi người cũng rất là thích là yêu cái đẹp và mọi người muốn là.

Tết ý, nó tưng bừng hơn, nó ấm áp hơn, nên đâm ra là mọi người người ta thích mua về để người ta cảm thấy tinh thần người ta hưng phấn hơn của đón chào năm mới.
Dù hàng hóa dồi dào, đa dạng nhưng theo các chủ kinh doanh đồ trang trí Tết.
Khách mua vẫn chậm, chưa đông bằng năm ngoái.
Người dân cũng có tâm lý mua sắm, chi tiêu tiết kiệm.
Tuy nhiên, các chủ cửa hàng cũng cho biết vẫn hy vọng lượng khách lẻ tăng mạnh trong những ngày cận Tết.
Vì nhu cầu mua sắm Tết của người dân vẫn cao.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, sau khi đã bổ sung thêm 3.000 vé tàu vào những ngày cao điểm dịp Tết Nguyên đán năm 2024.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn vừa có thông báo lượng vé tàu còn lại chủ yếu là chỉ còn vé tàu ngồi.
Trong dịp Tết Giáp Thìn.
Ngành đường sắt đã tổ chức bán vé tàu từ ngày 20 tháng 10 năm 2023 và đến nay đã bán được trên 136.000 vé.
Hiện lượng vé tàu trước Tết còn ở tất cả các tuyến. Trong đó, từ ngày 1 tháng 2 năm 2024 trở về trước.
Và ngày 8, ngày 9 tháng 2 năm 2024 còn vé đi tất cả các ga.
Các ngày từ 2 tháng 2 đến ngày 7 tháng 2 năm 2024, tức nhằm ngày 23 đến 28 tháng Chạp còn chủ yếu vé ghế ngồi.
Ngành đường sắt vẫn áp dụng nhiều chính sách ưu đãi để hỗ trợ hành khách đi tàu, ví dụ như giảm giá cho các đối tượng chính sách xã hội, công đoàn, hành khách có thẻ khách hàng, giảm 3% giá vé cho các đoàn tàu xuất phát tại ga Sài Gòn ngày 8 tháng 2 năm 2000.
Tức ngày 29 tháng 12 âm lịch và đi từ 1.000 km trở lên, giảm 5% giá vé lượt về cho hành khách mua vé khứ hồi, đặc biệt sinh viên sẽ được giảm từ 10% đến 20% giá vé tùy theo ngày đi tàu.
Mới đây, công ty IC Icitas Thổ Nhĩ Kỳ đăng tải trên nhiều nền tảng truyền thông và Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai về việc tuyển dụng nhân sự với nhiều vị trí, trong đó thì có cả vị trí mức lương là 400 triệu đồng một tháng.
ICICTAS Thổ Nhĩ Kỳ là thành viên đứng đầu liên danh nhà thầu Viettel của gói thầu 5.10 dự án xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn 1.
Theo đó, nhà thầu này đã đề nghị Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai giới thiệu lao động.
Việt Nam vào các vị trí dự kiến tuyển người lao động nước ngoài.
Hiện nhà thầu Thổ Nhĩ Kỳ muốn tuyển chuyên gia tại 31 vị trí công việc khác nhau, mức lương từ 75 triệu đồng một tháng trở lên.
Ở vị trí chức danh đại diện nhà thầu, giám đốc dự án, trưởng phòng dự án có mức lương cao nhất là 400 triệu đồng một tháng.
Ngoài ra, còn có một vị trí phó giám đốc dự án và hai quản lý dự án có thể hưởng lương 385 triệu đồng một tháng.
Đối với vị trí thiết kế xây dựng, giám đốc thiết kế, trưởng phòng hệ thống kỹ thuật xây dựng.
Thiết bị đầu cuối, giám đốc cơ khí, quản lý hợp đồng có thể hưởng 285 triệu đồng một tháng.
Ở vị trí trợ lý dự án được xem là thấp nhất nhưng cũng được trả 75 triệu đồng một tháng.
Nhằm đảm bảo lưới điện truyền tải vận hành an toàn, sẵn sàng cung cấp điện liên tục và ổn định phục vụ nhân dân.
Trên địa bàn tỉnh Bình Thuận và các tỉnh lân cận, đặc biệt là vào các dịp.
trong thời gian qua tỉnh bình thuận đã đặt tổng cộng đồng điện truyền tải
Truyền tải điện Bình Thuận đã triển khai đồng bộ các giải pháp trên toàn hệ thống truyền tải.
Truyền tải điện Bình Thuận hiện quản lý vận hành hơn 619 km đường dây 220 và 500 kV mạch kép.
Đi qua địa bàn 60 xã, thị trấn trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Một số tuyến đường dây giao cắt với các công trình hạ tầng kỹ thuật quan trọng, các tuyến đường bộ, đường sắt.
Đây là vị trí hết sức quan trọng trong phát triển kinh tế, xã hội, chính trị, an ninh, quốc phòng.
Của khu vực phía Nam, có nhiệm vụ cung cấp điện cho tỉnh Bình Thuận, Ninh Thuận và các địa phương lân cận.
Những tháng cuối năm, đặc biệt là các dịp lễ Tết, nhu cầu sử dụng điện tăng cao cùng với áp lực giải tỏa công suất.
Các nguồn năng lượng tái tạo trên địa bàn.
Lưới điện luôn vận hành ở chế độ mang tải cao, tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây sự cố.
Để đảm bảo công tác vận hành lưới điện an toàn, đơn vị đã chủ động triển khai rà soát các tồn tại.
Khiếm khuyết trên lưới điện thông qua các đợt kiểm tra định kỳ bằng thiết bị bay không người lái UAV.
Kiểm tra kỹ thuật đường dây.
Tại các trạm biến áp, soi phát nhiệt đối với các điểm tiếp xúc mối nối nhằm kịp thời bảo dưỡng, sửa chữa, thay thế.
Vận hành quản lý đường dây, các đường dây này thì đơn vị quản lý vận hành tổ chức kiểm tra định kỳ hàng tháng.
Ngoài ra trước các ngày lễ Tết thì đơn vị tăng cường tần suất kiểm tra.
Kịp thời là phát hiện các tình trạng mất an ninh trên địa bàn có đường dây đi qua.
Áp dụng Flycam bay kiểm tra kiểm soát các cái khiếm khuyết phần mang điện trên cao mà mắt thường ở dưới là khó không khó có thể phát hiện được.
Để kịp thời là có kế hoạch là sửa chữa khi cắt điện.
Song song với các biện pháp kỹ thuật, đơn vị cũng đã tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Vận động người dân sinh sống dọc tuyến hành lang đường dây và trạm biến áp.
Cùng chung tay bảo vệ hệ thống truyền tải điện quốc gia vận hành an toàn.
Cùng với đó, để tăng cường đảm bảo an ninh, an toàn tài sản lưới điện truyền tải trong dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán 2024 sắp tới.
Truyền tải điện Bình Thuận đã lập kế hoạch bố trí lịch trực tăng cường, bảo vệ tại các kho, đội, trạm.
Chuẩn bị sẵn sàng hệ thống thông tin liên lạc, vật tư thiết bị và nhân lực sẵn sàng ứng phó linh hoạt trong mọi tình huống xảy ra.
Đồng thời chủ động phối hợp với Phòng An ninh Kinh tế, Công an tỉnh Bình Thuận và Công an các địa phương kiểm tra công tác đảm bảo an ninh.
An toàn tại các vị trí trọng điểm các đường dây 500 kV trên địa bàn, đặc biệt là các điểm giao chéo với đường bộ cao tốc Bắc Nam và trạm biến áp 500 kV Vĩnh Tân.
Trong công tác phối hợp bảo vệ hai cái tuyến đường dây 500 kV thì bản thân công an xã Vĩnh Hảo là sẽ thực hiện công tác tuần tra kiểm tra.
Đặc biệt là trong những ngày lễ Tết thì lực lượng công an là sẽ tăng cường tuần tra kiểm tra thường xuyên.
Trong thời gian qua, đặc biệt là trong các cái dịp lễ Tết thì phòng an ninh kinh tế có cái sự phối hợp kết hợp luật cái lịch tuần tra để mà kiểm tra trước cái việc tổ chức các cái hội nghị.
Cũng như các buổi lễ để đảm bảo an ninh an toàn trong cái lưới điện và công tác tuần tra kiểm tra.
Được thực hiện thường xuyên. Đó là cái nhiệm vụ trọng tâm của cái phòng an ninh kinh tế trong cái việc đảm bảo an ninh an toàn công trình hệ thống lưới điện 500 kV trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Với việc chủ động các giải pháp bảo đảm an toàn trong công tác vận hành, truyền tải điện Bình Thuận đang góp phần quan trọng trong việc cung cấp nguồn điện liên tục và ổn định.
Phục vụ các hoạt động kinh tế xã hội, chính trị an ninh quốc phòng tại địa phương.
Ghi nhận tại tháng cuối cùng của năm 2023, lãi suất huy động tiếp tục giảm để tạo điều kiện giảm mặt bằng lãi suất cho vay trong thời gian tới.
So với cùng thời điểm trong năm 2022, lãi suất huy động đã giảm từ 2 đến 2,5 lần, dù vậy là lượng tiền gửi vào ngân hàng vẫn tăng mạnh.
Tại các ngân hàng thương mại có vốn nhà nước, lãi suất huy động đã được điều chỉnh giảm ở mức thấp kỷ lục.
Tiền gửi kỳ hạn một năm ở một số ngân hàng quốc doanh đã giảm xuống dưới mốc 5% một năm.
Các kỳ hạn ngắn từ 1 đến 3 tháng, lãi suất tiền gửi chỉ từ 2,2 đến 2,6% một năm.
Cá biệt có ngân hàng chỉ huy động tiền gửi ở kỳ hạn này ở mức lãi suất dưới 2% một năm.
Mức lãi tiền gửi 6% một năm tiếp tục giảm trên bảng niêm yết của nhiều ngân hàng thương mại.
Phổ biến hiện nay là mức lãi suất từ 5,6 đến 5,7% một năm.
Theo thống kê, kể từ đầu tháng 12 năm 2023, đã có 22 ngân hàng giảm lãi suất huy động.
Và ghi nhận cũng cho thấy mức lãi suất huy động ở các ngân hàng hiện nay đang ở mức thấp lịch sử.
Tại các kỳ hạn.
Mặc dù lãi suất giảm mạnh, nhưng lượng tiền gửi của cư dân và tổ chức vẫn tăng.
Theo thống kê mới nhất từ Ngân hàng Nhà nước, lượng tiền gửi của cư dân và các tổ chức kinh tế.
Vẫn đạt gần 12,7 triệu tỷ đồng, tăng gần 7,3% so với đầu năm.
Và là mức tiền gửi cao nhất lịch sử ngành ngân hàng.
Ngoài hải sản, Côn Đảo còn có một món ăn vặt rất ngon, đó là kem dừa đất Côn Đảo.
Và món ăn này nổi tiếng đến mức mà nhiều người ví rằng.
Chưa ăn kem dừa đất là coi như chưa đến Côn Đảo.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Cứ vào khoảng 7 giờ tối, nơi đây thu hút rất nhiều du khách trong và ngoài nước.
Đến thưởng thức món kem Côn Đảo dừa đất.
Nghe tiếng đã lâu nên ngay khi đến với Côn Đảo, anh Mạnh, chị Trang ở Nam Định.
Đã tranh thủ ghé đến quán kem Côn Đảo Dừa Đất. Món ăn vặt được truyền miệng là rất ngon.
Trước khi mà đến đây ấy, thì em đã được những cái anh chị bạn bè đồng nghiệp ấy.
Trước là đã giới thiệu rất nhiều về kem dừa Côn Đảo rồi.
Thì đúng là khi mà thưởng thức thì em thấy nó rất là ngon.
Và nó khác hẳn với lại những cái kem dừa mà em từng ăn trước đây.
Cái thứ nhất là mình chưa từng ăn cái kem dừa nào nó có một cốc nước dừa ở bên cạnh.
Nó tạo cho mình một cái gọi gì đó gọi là nó khác biệt hoàn toàn luôn.
Thứ hai là khi mình ăn kem dừa ở đây thì nó không có cái vị nó quá là nhiều sữa.
Mà nó đúng là vị của hương dừa làm từ kiểu kem làm từ nước dừa.
Không chỉ có du khách trong nước.
Mà nhiều du khách nước ngoài khi đến với Côn Đảo cũng tìm đến để thưởng thức.
Tôi lần đầu tiên đến Côn Đảo và cũng là lần đầu tiên tôi thưởng thức món kem Côn Đảo dưa đất.
Tôi thấy nó rất ngon so với các món kem tôi từng ăn.
Kem Côn Đảo dừa đất được sản xuất theo bí quyết riêng của chủ quán.
Khiến cho kem có hương vị thơm ngon tự nhiên của dừa.
Những trái dừa sau khi được bổ đôi để đựng kem thay cho ly.
Là những trái dừa có cơm đã dẻo, có độ béo để cạo ăn cùng với kem rất ngon.
Nước dừa được rót ra ly để khách uống kèm khi ăn kem.
Cách pha chế này khiến cho món kem Côn Đảo dừa đất trở nên hấp dẫn.
Kem thì mình làm từ Côn Đảo.
Còn dừa này là gọi là trái dừa đất á, thì mình nhập từ đất liền đi ra ở ngoài đảo.
Ngày trước bắt đầu em khởi nghiệp ở trên đảo này á, thì em bán lá dừa ở trên đảo.
Khi mà nó hết rồi á thì không còn thì mình mới nhập dừa trong đất ra.
Cho nên là mình mới đặt là cái thương hiệu là kem Côn Đảo Dừa Đất.
Cách đây 3 năm, chủ quán từ An Giang đến Côn Đảo làm kem để bán dạo.
Nhưng hương vị độc đáo đã khiến cho món kem dừa này được nhiều người ưa thích.
Đưa người bán kem dạo trở thành ông chủ quán kem Côn Đảo Dừa Đất nổi tiếng ở Côn Đảo.
Vào những ngày cao điểm, mỗi tối quán phục vụ cho khoảng 2.000 du khách.
Còn hiện nay, đang là mùa cuối năm nên vắng khách.
Nhưng mỗi tối, quán cũng phục vụ khoảng từ 700 đến 800 khách.
Doanh thu trung bình mỗi tối 40 triệu đồng.
Không chỉ bổ sung thêm một món ăn cho du khách khi đến với Côn Đảo.
Mà còn góp phần tạo thêm cho Côn Đảo một đặc sản mới.